các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chư Sê, Gia Lai, vụ tai nạn khiến một người tử vong tại chỗ, nhiều người khác bị thương. Sáng 30 tháng 4, thông tin từ lãnh đạo thị trấn Chư Sê, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai cho biết.
Vào khoảng 3 giờ sáng cùng ngày, xe khách giường nằm Quốc Cường biển kiểm soát 47B.
chưa rõ danh tính tài xế, chạy tuyến Đà Nẵng Đắk Lắk, lưu thông trên đường tránh thị trấn Chư Sê.
Khi xe di chuyển đến ngã tư giao nhau với quốc lộ 25 thì va chạm với xe giường nằm cô 2.
Biển kiểm soát 51B 29489, chưa rõ danh tính người điều khiển, chạy tuyến Hà Nội Krongpa Gia Lai.
Vụ va chạm khiến một hành khách văng từ ô tô xuống đất, tử vong tại chỗ.
8 người khác được đưa vào trung tâm y tế huyện Chư Sê cấp cứu.
Trong đó có hai nạn nhân khá nặng phải chuyển lên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Gia Lai.
Tại hiện trường, một cột đèn tín hiệu giao thông bị tông gãy.
Giải phân cách cứng ở nút giao thông bị húc bay, vỡ vụn, nhiều mảnh kính vỡ của xe vương vãi trên mặt đường. Xe khách Quốc Cường lao vào trong dãy của người dân.
Cách vị trí va chạm hàng chục mét.
Nhận được thông tin, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Gia Lai, Công an huyện Chư Sê.
Cùng chính quyền địa phương đã có mặt kịp thời để hỗ trợ nạn nhân và điều tra nguyên nhân vụ việc.
Ngày 16 tháng 4, liên quan đến vụ tai nạn giao thông trên tuyến quốc lộ 24, đoạn qua huyện Con Rẫy, tỉnh Kon Tum.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Con Rẫy đã khởi tố vụ án vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Bên cạnh đó, cơ quan công an cũng mời Nguyễn Tấn Khoa, 26 tuổi, trú tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Người điều khiển ô tô khách mang biển kiểm soát 50H 36598 lên làm việc.
Qua khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai những người liên quan và trích xuất camera cho thấy.
Tài xế Khoa đã điều khiển xe khách đi không đúng làn đường, thiếu quan sát và không giữ khoảng cách an toàn.
khi vượt ô tô cùng chiều dẫn đến gây tai nạn.
Trước đó vào khoảng 16 h 45 phút ngày 13 tháng 4, xe ô tô tải biển kiểm soát
H hai nghìn bảy trăm chín mươi chín kéo theo rơ móc 81 R một nghìn năm mươi một do Nguyễn Đức Hùng.
Tuổi, trú tại xã Nghĩa Hưng, huyện Chư Pan, tỉnh Gia Lai điều khiển, lưu thông hướng huyện Con Rẫy đi thành phố Con Tum.
Khi đến km 157 trên quốc lộ 24, đoạn qua thôn Đắc Pu, xã Đắc Tờ Re, huyện Con Rẫy.
Thì va chạm với xe ô tô khách mang biển kiểm soát 50H 36598 do Nguyễn Tấn Khoa điều khiển theo hướng ngược lại.
Vụ tai nạn khiến một người tử vong và hai.
Người bị thương.
Đang cùng đoàn lên thị trấn Măng Đen công tác, vợ chồng bác sĩ Nguyễn Văn Giáp, Lương Hải Yến.
làm việc tại Bệnh viện Hùng Vương Gia Lai, đã gặp vụ tai nạn trên nên dừng xe.
Hai vợ chồng cùng người dân và lực lượng chức năng giải cứu các nạn nhân.
Bác sĩ Giáp vừa đánh giá các nạn nhân và sơ cứu, vừa hô hào mọi người xung quanh hỗ trợ.
Cố gắng cấp cứu cho nhiều người nhất có thể.
Anh dùng dao cắt quần áo của nạn nhân để băng bó vết thương chính họ.
Một người bị gãy cột sống cổ nhưng vẫn tỉnh táo, chưa nguy hiểm tính mạng.
Được yêu cầu nằm im, chờ có căng cứng mới di chuyển để tránh tử vong.
Đồng thời, hai bác sĩ hối thúc mọi người tìm cách đưa nạn nhân khác còn trên xe gặp nạn ra ngoài.
Nhắc nhở không được sốc, bế, vác nạn nhân bị thương để tránh chấn thương nặng hơn.
Còn người tỉnh táo được hướng dẫn ngồi yên, theo dõi, nếu chóng mặt đau đầu thì gọi ngay hỗ trợ.
Đột ngột, một nạn nhân nam trở nặng, hôn mê, không bắt được mạch.
Bác sĩ Yến nhận thấy bệnh nhân có dấu hiệu ngừng tim, ngừng thở, lập tức ép tim tại chỗ.
giúp người này có nhịp tim trở lại.
Sau đó, hai bác sĩ nhờ một xe bán tải đưa người này đến bệnh viện gần nhất, cách đó khoảng 13 km.
Chị Yến nhảy lên thùng xe đi cùng, tiếp tục thực hiện ép tim, hô hấp nhân tạo cho bệnh nhân suốt chặng đường đến viện.
Trong khi vợ đi cùng xe đưa người ngưng tim đến viện, bác sĩ Giáp ở lại hiện trường tiếp tục sơ cứu.
Động viên các nạn nhân, chờ đội cứu thương ngoại viện đến.
Sau buổi chiều tham gia cấp cứu tích cực các nạn nhân, hai vợ chồng phải nghỉ ngơi một ngày để đại sức.
Chuyến công tác vì thế phải kéo dài ngoài dự kiến, nhưng với họ, được góp phần cứu chữa nạn nhân.
Giảm thiệt hại cho các nạn nhân là lương tâm, trách nhiệm ngành y.
Bốn người bị thương được vợ chồng bác sĩ Giáp hỗ trợ sơ cứu kịp thời ngay tại hiện trường.
Sau đó được đưa về bệnh viện Con Tum cấp cứu.
đang nằm điều trị tại bệnh viện trong tình trạng đa chấn thương.
Ông Nguyễn Đức Hùng, 45 tuổi, trú tại huyện Chư Păh, tỉnh Gia Lai, tài xế điều khiển ô tô tải nhớ lại.
Chiều ngày 13 tháng 4, ông cùng con trai đi trên xe tải chở vật liệu từ huyện Con Rẫy, tỉnh Kon Tum về tỉnh Gia Lai.
Biết đoạn đường nhiều khúc cua, quanh co nên ông Hùng đã điều khiển phương tiện chạy chậm với tốc độ khoảng 40 km trên giờ.
Khi đến xã Đắc Tơ Re, huyện Con Rẫy, ông bất ngờ thấy chiếc xe khách đi ngược chiều, vượt một con xe khác rồi đối đầu với xe mình.
Vì xe lớn và chở vật liệu xây dựng.
Ông chỉ kịp đánh lái sang rãnh thoát nước và đạp phanh dừng lại.
Sáng ngày 14 tháng 4, lãnh đạo Cục Quản lý Thị trường Tp hcm có mặt tại Bệnh viện Đa khoa Con Tum.
Để thăm hỏi các cán bộ, nhân viên của đơn vị này gặp nạn trong vụ tai nạn giao thông nêu trên.
Số cán bộ nhân viên trên thuộc đoàn cán bộ thuộc Cục Quản lý Thị trường Tp hcm có kế hoạch làm việc ở Con Tum.
Chiếc ô tô khách chở đoàn là xe hợp đồng thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ du lịch và vận tải VV.
Ở phường Hiệp Bình Phước, tp Thủ Đức, tp Hcm, do tài xế Nguyễn Tấn Khoa, sinh năm 1998.
trú tại phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định điều khiển.
Các nạn nhân bị thương vong trong vụ tai nạn nêu trên đều trú ở tp hcm.
22 người nên có nhu cầu xin ra viện, chuyển về tp hcm để điều trị, tiện người nhà chăm sóc.
Chiều tối ngày 15 tháng 4, Bệnh viện Chợ Rẫy tp HCM cho biết 15 nạn nhân từ vụ tai nạn ở Con Tum.
Chuyển về tp hcm chăm sóc.
Bệnh viện cho biết 15 nạn nhân trong vụ tai nạn, có 6 trường hợp ổn định và cho xuất viện vào đêm ngày 14 tháng 4.
Riêng 9 ca còn lại tiếp tục điều trị tại viện.
Trong đó hai bệnh nhân vẫn nằm khoa chấn thương sọ não, một người ở khoa ngoại thần kinh.
Ca nằm khoa tai mũi họng và 5 ca ở khoa chấn thương chỉnh hình.
Theo bác sĩ Trần Phước Bình, khoa chấn thương chỉnh hình Bệnh viện Chợ Rẫy.
Bệnh nhân nằm tại khoa đều có chấn thương đầu, đã được xử lý sơ cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Con Tum.
Các bệnh nhân còn gặp các chấn thương.
Hiện các bệnh nhân được nẹp vùng gãy xương tạm thời, tiếp tục làm xét nghiệm lâm sàng để có chỉ định can thiệp sớm.
Hai trường hợp nằm khoa chấn thương sọ não gồm một nam và một nữ ngụ tại quận 10 tp hcm.
Năm bệnh nhân bị gãy xương cẳng tay và chân, chụp CT ghi nhận xuất huyết não.
Nhẹ, bệnh nhân tỉnh táo và tiếp tục được theo dõi rồi tiếp tục chuyển bệnh viện lên khoa chấn thương chỉnh hình.
Riêng bệnh nhân nữ thì tình trạng tỉnh, tiếp xúc tốt và theo dõi chụp CT nếu ổn thì cho xuất viện về nhà theo dõi.
Trường hợp nặng nhất, bệnh nhân nằm khoa ngoại thần kinh bị đa chấn thương, bệnh nhân được truyền máu.
Ekip cấp cứu đã thực hiện phẫu thuật lấy máu tụ trong não, cố gắng cứu bệnh nhân.
Hiện bệnh nhân vẫn còn hôn mê, tình trạng rất nặng và được theo dõi tại phòng hồi sức.
Có thể thấy thời gian gần đây liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Chỉ cần một phút lơ là, tai nạn có thể xảy ra bất cứ lúc nào, gây thiệt hại nặng nề về người và của.
Cũng tại Con Tum, mới đây khi đang lưu thông trên đèo Lò Xo, huyện Đắc Lây, tỉnh Con Tum.
Xe tải chở hàng bất ngờ lao xuống mương thoát nước bên đường làm hai người tử vong tại chỗ.
Ngày 16 tháng 4, đại diện Ủy ban nhân dân xã Đắc Man, huyện Đắc Rây, tỉnh Con Tum cho biết.
Trên đèo Lò So, đoạn đường Hồ Chí Minh qua thôn Măng Khênh, xã Đăng Man.
vừa xảy ra vụ tai nạn giao thông khiến hai người tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 2 giờ cùng ngày, tài xế Nguyễn Quang Nhãn, 32 tuổi.
Điều khiển xe tải chở đồ nhựa đi trên quốc lộ 14 theo hướng tỉnh Quảng Nam đi tỉnh Con Tum.
Trên xe còn có anh Nguyễn Tấn Toàn, 25 tuổi, cùng chú huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Khi đến km 1420 170 trên đèo Lò Xo, đoạn qua thôn Măng Khênh.
thì bất ngờ xe tải mất lái, lao xuống cống thoát nước bên đường.
Vụ tai nạn khiến tài xế Nguyễn Quang Nhãn và anh Nguyễn Tấn Toàn tử vong, thi thể mắc kẹt trong cabin.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, lực lượng công an đã phối hợp với chính quyền.
Người dân xã Đăng Man, nhóm SOS đèo Lò Xo hỗ trợ đưa người bị nạn ra ngoài.
Lực lượng chức năng phải mất nhiều giờ để cắt cửa xe thì mới đưa được thi thể hai nạn nhân ra ngoài.
Tại hiện trường, xe tải bị hư hỏng nặng, phần cabin biến dạng.
Nguyên nhân vụ việc đang được lực lượng chức năng điều tra, làm rõ.
Có thể thấy các vụ tai nạn giao thông đang gia tăng, gây ra những hậu quả rất nặng nề.
Chính vì vậy, mỗi người khi ngồi phía sau tay lái cần nhận thức rõ trách nhiệm của bản thân.
Và tuân thủ chặt chẽ các quy định an toàn giao thông.
Cũng như tỉnh táo xử lý các tình huống để tránh các vụ việc đáng tiếc xảy ra.